Tỉnh ủy Quảng Bình đã tổ chức cuộc gặp mặt trao thưởng đột xuất cho lực lượng đánh án thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Về thành tích xuất sắc trong thực hiện chuyên án 544 LV, triệt phá đường dây mua bán vận chuyển 110.000 viên ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam.
Có 16 cá nhân tham gia chuyên án được khen thưởng. Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Việt Nam cũng đã gửi điện chúc mừng và thưởng 15 triệu đồng cho ban chuyên án.
Trước đó ngày hôm qua tại tỉnh Khăm Muộn, Lào, cách cửa khẩu quốc tế Cha Lo Quảng Bình chỉ vài chục km.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với Sở An ninh tỉnh Khăm Muộn bắt giữ 4 đối tượng người Lào đang vận chuyển 110.000 viên ma túy tổng hợp từ Lào sang Việt Nam tiêu thụ.
Hiện ban chuyên án đang tiếp tục điều tra và hoàn chỉnh hồ sơ vụ án để chuyển giao cho tỉnh Khăm Muộn Lào xử lý theo quy định.